Thưa quý vị, Việt Nam có rất nhiều yếu tố để ngành bán lẻ phát triển như dân số trẻ.
Kinh tế đang ở giai đoạn phát triển tốt. Các chuyên gia trong nước và nước ngoài đều đánh giá.
Cao tiềm năng của ngành bán lẻ và đây chính là cơ hội rất lớn để phát triển cho phân khúc.
Bất động sản bán lẻ. Tuy nhiên, cũng như nhiều lĩnh vực khác, ngành nghề khác, tiềm năng lớn.
Không đồng nghĩa với thành công. Sự vận động của kinh tế thị trường, những thay đổi trong phương thức.
Quản lý đô thị, thói quen tiêu dùng đang tạo ra áp lực đang ngày càng lớn đối với phân khúc.
Bất động sản bán lẻ. Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung này.
Mặt bằng bán lẻ.
Là một phân khúc đầy tiềm năng của thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Đặc biệt là tại đô thị trung tâm như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Thị trường vẫn còn nhiều.
Cơ hội để phát triển bởi mật độ bán lẻ tại hai thành phố lớn còn khá thấp, chỉ 0,26 m2 và
m hai diện tích bán lẻ trên đầu người, thấp hơn nhiều so với các thành phố khác trong khu vực Đông Nam Á.
Như Bangkok, Singapore và Malaysia. Tầng lớp trung lưu tại Việt Nam đang phát triển nhanh chóng.
Cũng khiến thị trường bán lẻ trở nên thu hút hơn bao giờ hết.
Khái quát bức tranh về thị trường bán lẻ Việt Nam ấy, thì tôi phải quay trở lại là những cái điều kiện.
Để cho thị trường bán lẻ phát triển trong một quốc gia, đó là mẫu dân số lớn.
Đó là dân số trẻ, đó là dân số dân.
Đó là thu nhập của người dân được cải thiện, tầng lớp trung lưu tăng lên.
đó là tất cả những người dân được cải thiện tầng lớp trung lưu tăng lên
Những yếu tố đó là những yếu tố mà tiên quyết cho thị trường bán lẻ phát triển.
Theo nghiên cứu của CBRE, có 17 nhãn hiệu quốc tế nổi tiếng mới vào thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2016, tăng gần gấp 3 lần so với năm 2015.
Sự xuất hiện của nhiều thương hiệu lớn trên thế giới và các chuỗi bán lẻ đình đám như 7-Eleven.
Là minh chứng cho thấy sức hấp dẫn của thị trường Việt Nam.
Các thương hiệu thời trang ăn khách như Zara, H&M.
Hay trước đó là Túc Shop, Mango đang lần lượt có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Và chúng tôi cũng không ngạc nhiên nếu mà có những cái nhóm hoặc là những cái nhà đầu tư.
Những nhà bán lẻ ở nước ngoài tham gia vào thị trường này.
Nhất là khi mà Việt Nam tham gia hội nhập đầy đủ vào những cái thỏa thuận thương mại.
Đối với các đối tác xung quanh cũng như là WTO.
7-Eleven vào Việt Nam thì tôi cũng không ngạc nhiên.
Tôi chỉ ngạc nhiên tại sao họ đến chậm thế.
Một công ty nghiên cứu đã ước tính rằng thị trường này có thể đạt 109,8 tỷ đô la vào năm 2015.
Tăng 2,4 lần so với 5 năm trước đó.
Con số tương tự được dự đoán có thể tăng lên 179 tỷ đô la vào năm 2020.
Việt Nam hiện xếp hạng thứ 6 trên toàn thế giới theo chỉ số phát triển bán lẻ năm 2017 của AT Kearney.
Thưa quý vị, thực tế trên thị trường cho thấy điểm bán lẻ mới không ngừng tăng lên.
Cùng với các dự án trung tâm thương mại, phát triển nhà ở, khu đô thị.
Điều này tạo ra sự cạnh tranh không nhỏ cho những diện tích bán lẻ đã hình thành từ trước.
Cùng với mặt bằng, các dự án mới đã bổ sung những tiện ích như chỗ đỗ xe, dịch vụ ăn uống hay là giải trí.
Với giới trẻ thì mua sắm giờ đây không còn đơn thuần là xách làn đi chợ mà còn là các hoạt động đi kèm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Những công ty nước ngoài tham gia ngày càng mạnh vào cuộc đua giành thị phần trong thị trường 93 triệu dân.
Dân số trẻ với lối sống hiện đại và thói quen mua sắm ngày càng tăng chính là điểm mạnh rất phù hợp.
Để các nhà đầu tư chọn thị trường Việt Nam làm đích ngắm.
Hiện không chỉ riêng các nhà bán lẻ Thái Lan, đối tượng đã rất thành công trong hoạt động M&A gần đây tại Việt Nam.
Mà ngay cả các nhà bán lẻ từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc cũng đang theo sát thị trường Việt Nam.
Nhà bán lẻ Aeon của Nhật Bản đã mở trung tâm thương mại lớn đầu tiên của họ tại Việt Nam.
Đặt ở thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ đó, họ đã mở thêm 3 trung tâm nữa tại Hà Nội.
Aeon Mall là nhà bán lẻ giàu kinh nghiệm.
Các trung tâm thương mại đã làm tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đã có những thành công nhất định.
Tới đây, sự xuất hiện của Aeon Mall Hà Đông, Hà Nội sẽ đóng góp đáng kể đến nguồn cung.
Có thể ảnh hưởng đến giá mặt bằng bán lẻ.
Trong khi các công ty nước ngoài.
Có lợi thế về vốn, thiết kế đẹp mắt và chuỗi sản phẩm.
Thì các công ty địa phương cũng tỏ ra không kém cạnh.
Vingroup đang nắm trong tay lợi thế từ mảng kinh doanh bất động sản.
Doanh nghiệp này kỳ vọng có thể vận dụng kinh nghiệm.
Những hiểu biết ở mảng kinh doanh bất động sản địa phương để phát triển mảng bán lẻ.
Bán lẻ bao gồm các trung tâm thương mại cùng hệ thống Vinmart.
Vinmart Plus, Vinpro đang là quân bài chiến lược của Vingroup.
Sự phát triển mạnh mẽ của các nhà bán lẻ trong nước như Vincom.
Copmart, góp phần tạo nên điểm sáng cho phân khúc mặt bằng bán lẻ.
Với các điểm mở mới không ngừng tăng lên.
Vì sự tiện lợi được ưu tiên hàng đầu trong thói quen mua sắm của người dân.
Nên hệ thống cửa hàng tiện ích mở 24/7 hay khu vực bán lẻ.
Tại khu nhà ở hiện đại là xu hướng tất yếu trong thời gian tới.
Những nhóm nhà đầu tư nước ngoài, những nhóm nhà bán lẻ nước ngoài đến Việt Nam.
Thì họ, cái lợi thế của họ là tài chính, sự kinh nghiệm.

Đó là những cái.
Lợi thế của nhà đầu tư, nhà bán lẻ nước ngoài.
Tuy nhiên, nhà bán thẻ trong nước cũng không phải là không có điểm, không có lợi thế.
Và cái lợi thế lớn nhất của họ là họ hiểu người Việt Nam.
Và họ hiểu văn hóa Việt Nam.
Họ đã có sẵn mạng lưới.
Ví dụ tôi cũng vừa nói đến một số nhà bán lẻ nước ngoài.
Tôi phải nhắc đến là có những nhà bán lẻ trong nước.
Ví dụ như VinRetail.
Những chuỗi bán lẻ của họ hiện nay mọc chân rết ở khắp nơi.
Đấy cũng là những đối thủ đáng gờm cho những nhà đầu tư nước ngoài.
Với thị trường thế này thì tôi cũng không dám chắc là ai sẽ thắng ai.
Tôi nghĩ rằng là không dẫn đến việc triệt tiêu nhau.
Dẫn đến việc cùng phát triển, cùng chia sẻ thị trường.
Sự thay đổi trong quản lý điều hành trật tự đô thị.
Quản lý vỉa hè, đường giao thông của hai thành phố lớn.
Cũng đang có những tác động nhất định đến thói quen mua sắm.
Và hoạt động kinh doanh của các cửa hàng bán lẻ truyền thống.
Điều này sẽ có tác động mang tính bản lề đến phân khúc bất động sản bán lẻ. Thực ra thì đầu tiên thì

Tiêu dùng thì vẫn là đi bằng xe máy và cả ô tô. Thì những người đi xe máy họ không được đậu xe đấy thì cái việc mua của những cái cửa hàng này có lẽ nó cũng sẽ bị ảnh hưởng, bởi vì cái việc người ta giao dịch, người ta đi ra đi vào nó cũng sẽ bị hạn chế.
Thế thì cái việc mà kể cả bản thân đỗ xe ô tô.
Mà không được dừng đỗ quá 5 phút mà cũng thậm chí là bị hạn chế.
Thì nó cũng ảnh hưởng cái việc là những cái người mà đi ô tô mà người ta dừng lại.
Để người ta vào cửa hàng người ta mua cũng sẽ không có nữa.
Thì cái việc mà bị phạt thì sẽ dẫn đến là họ sẽ phải tìm những cái điểm mà đỗ xe mà an toàn hơn.
Thì cái đấy có lẽ là cái việc mà họ sẽ phải đi đến những cái khu vực như trung tâm thương mại có đầy đủ.
Khu vực đỗ xe thì cái đấy nó cũng sẽ ảnh hưởng tích cực.
Đối với cái mảng thị trường bán lẻ mà ở những cái khu trung tâm thương mại.
Mặc dù trong thời gian qua, thị trường đã phải chứng kiến một số thương hiệu bán lẻ.
Dự án cũ phải cải tạo, chuyển đổi hoặc đóng cửa do cạnh tranh gay gắt.
Nhưng xu hướng phát triển của bất động sản bán lẻ được dự báo sẽ chuyển động.
Theo hướng tích cực trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Một số dự án cung cấp bất động sản bán lẻ mới gia nhập thị trường.
Có chất lượng mặt bằng.
Dịch vụ tốt, đang hoạt động khá hiệu quả.
Bán lẻ tại Việt Nam là một thị trường năng động có tính cạnh tranh cao.
Để tồn tại, các dự án bất động sản bán lẻ mới cần phải có thiết kế và tiện ích mới mẻ.
Sáng tạo để thu hút khách hàng và các mặt hàng bán lẻ đã đi vào hoạt động.
Luôn phải đề cao yếu tố chất lượng dịch vụ, gia tăng tiện ích.
Cần lưu ý rằng thị trường bán lẻ là nhịp.
Sống của xã hội, điều này tác động rất lớn đến phân khúc bất động sản bán lẻ.
Cái mà thị trường Việt Nam cần không chỉ đơn thuần là lượng mà còn là chất của mặt bằng bán lẻ.
So sánh giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có thể thấy các mặt bằng bán lẻ tại phía Nam.
Tập trung nhiều hơn ở khu vực trung tâm với tỷ lệ 13%, giá thuê cao hơn, tỷ lệ lấp đầy cao và ổn định.
Còn Hà Nội chỉ cung cấp 2% tổng diện tích mặt bằng bán lẻ trong khu vực trung tâm.
Do quỹ đất hạn chế, giá đất cao và giới hạn chiều cao công trình.
Đối với thị trường bất động sản bán lẻ, đối tượng hướng tới thực ra không phải là các doanh nghiệp bán lẻ.
Mục tiêu của dự án cung cấp bất động sản bán lẻ, hay nói cách khác là đơn vị cung cấp mặt bằng.
Là phải thu hút được các đối tượng khách hàng của các doanh nghiệp bán lẻ.
Các dự án bất động sản bán lẻ ngày nay phải tạo ra được chuỗi các trải nghiệm hoàn chỉnh nhất cho người đến mua sắm.
Làm thế nào để các gia đình, các nhóm bạn đi cùng nhau.
Dành nhiều thời gian hơn tại các trung tâm thương mại.
Và làm sao để họ chi tiêu tại các trung tâm thương mại.
Chứ không phải chỉ đến để dạo chơi cho mát.
Việt Nam đang trong giai đoạn chuyển dịch kinh tế với những thay đổi sâu sắc trong hành vi của khách hàng.
Điều này có thể được thấy rõ trong sự chênh lệch giữa tỷ lệ mở rộng của các ngành bán lẻ khác nhau.
Thời trang bình dân với mức giá phải chăng gần với mức giá trung bình trên toàn cầu hiện đang là ngành phát triển mạnh nhất.
Tiếp theo đó là các ngành hàng khác như rạp chiếu phim, giải trí.
Và ẩm thực hiện cũng đang trên đà phát triển.
Trong khi đó, ngành hàng cao cấp và trang sức đang tập trung vào việc cải thiện tình hình kinh doanh của các cửa hàng hiện có.
Thu nhỏ, thậm chí đóng cửa một số cửa hàng.
Các doanh nghiệp bán lẻ đang dần nhanh nhạy hơn trong việc đáp ứng những nhu cầu thường nhật của khách hàng.
Và đưa ra những mức giá phù hợp hơn với túi tiền của người tiêu dùng.
Và các nhà cung cấp mặt bằng luôn phải theo sát xu hướng của thị trường bán lẻ rất khó tính và bị tác động bởi nhiều yếu tố.
Thị trường bán lẻ thì chúng tôi nhận thấy những cái xu hướng rất là đang có sự điều chỉnh rất là tích cực. Ví dụ như chúng tôi nhận thấy những cái việc đã áp dụng công nghệ trong cái việc thúc đẩy hoạt động kinh doanh.

Trực tuyến và những cái sự điều chỉnh về cái là điều chỉnh bớt cái tỷ trọng về diện tích cho thuê của ngành hàng thời trang.
Cũng như là dành nhiều thời diện tích hơn cho cái ngành hàng về vui chơi giải trí.
Đương nhiên chúng ta đang cùng xu.
Thị trường Hà Nội đang có cùng xu hướng so với thị trường bán lẻ Thượng Hải.
Ở những cái điểm như là những cái diện tích về cho thuê điện tử này, hay là cho ngành hàng ăn uống cũng như là cho những ngành hàng đồ chơi cho trẻ con thì cũng đã trẻ em cũng đã gia tăng.
Khai thác tiềm năng của bất động sản bán lẻ những năm qua khá sôi động, nhưng thành công không chia đều cho các doanh nghiệp.
Vậy làm sao để khai thác được tiềm năng và tránh những ảo tưởng dẫn đến thất bại?
Việc những trung tâm thương mại không thành công phải đóng cửa, di rời hoặc sắp xếp lại để cải thiện tình hình hoạt động.
Cho thấy xác định lĩnh vực, khách hàng mục tiêu và cơ cấu người thuê một cách hợp lý là rất quan trọng.
Lượng cung mặt bằng bán lẻ của Hà Nội trong năm 2017 vào khoảng 106.000 m2 và hầu hết là ở vùng ven.
Bên cạnh đó, phải kể đến nguồn cung không nhỏ từ khối đế của các công trình cao tầng.
Tuy nhiên, tình hình hoạt động của bất động sản bán lẻ cũng có sự thay đổi.
Giá thuê mặt bằng tầng 1 của các tòa nhà cao tầng đã giảm hơn 15% trong những tháng đầu năm 2017.
Và tỷ lệ lấp đầy hiện chỉ đạt 85%.
Việc khai thác diện tích mặt bằng thương mại tại khối đế các tòa nhà cao tầng đang trở nên khó khăn hơn.
Giá giảm nhưng người thuê không mặn mà.
Về tiềm năng của thị trường bán lẻ Việt Nam nói chung, rõ ràng người tiêu dùng đang chi tiêu nhiều hơn.
Tuy nhiên, với bất động sản bán lẻ.
Có sự khác biệt giữa.
Từng khu vực, từng dự án.
Và việc này phụ thuộc nhiều vào chất lượng mặt bằng.
Phụ thuộc vào các chủ đầu tư thu hút được nhà bán lẻ.
Phụ thuộc vào các chủ đầu tư thu hút được nhà bán lẻ nào đến trung tâm mua sắm của mình.
Và còn phụ thuộc vào trung tâm mua sắm.
Làm thế nào để gia tăng chất lượng và thu hút khách hàng?
Tuy vậy, nhìn chung bất động sản bán lẻ đang là phân khúc có hiệu quả và sẽ tiếp tục hấp dẫn trong tương lai.
Hiện quỹ đất ở khu vực trung tâm hạn chế.
nên năm hai nghìn mười bảy
2017, thị trường này có xu hướng dịch chuyển ra khu vực ngoại ô.
Lượng cung mặt bằng bán lẻ của Hà Nội trong năm 2017 vào khoảng 106.000 m2 và đều ở khu vực ngoại thành.
Bên cạnh đó là diện tích khối đế của các công trình cao tầng.
Tuy nhiên, tại nhiều dự án, diện tích tầng 1, khối đế, việc khai thác đang trở nên khó khăn hơn.
Giá giảm nhưng người thuê vẫn không mặn mà.
Áp lực gia tăng lên giá thuê và tỷ lệ lấp đầy của các trung tâm thương mại cho thấy.
Các nhà quản lý và nhà đầu tư cần tính toán nhiều hơn.
Trong quy hoạch, đầu tư phát triển bất động sản thương mại. Thì để xác định.
Được cái phần không gian ở dưới tầng đế của công trình cao tầng thì phải xem xét đến mối quan hệ của cái quy hoạch mạng lưới chợ Hà Nội. Thì hiện nay chúng ta cũng đang nghiên cứu để xem xét lại cái mạng lưới chợ, sẽ có bao nhiêu chợ chuyển thành trung tâm thương mại, bao nhiêu chợ truyền thống giữ gìn và bao nhiêu các khu vực dân cư đang thiếu thốn cần phải có những cái công trình dịch thương mại thì đang có làm. Như vậy tức là đặt vấn đề điều chỉnh cái quy hoạch thương mại là chúng ta đang có làm.
Nhưng phải gắn kết với nó giữa cái bố trí cái chợ, giữa cái quy hoạch của các công trình cao tầng.
Và giữa cái phân bổ dân cư theo quy hoạch để chúng ta xác định được.
Thì đây là cái việc đang làm và hy vọng rằng là sẽ sớm có quy hoạch mới được duyệt.
Bên cạnh đó, sự sụt giảm về giá và tỷ lệ lấp đầy của các trung tâm thương mại.
Cơ sở bán lẻ, còn do tốc độ tăng trưởng chóng mặt của thương mại điện tử.
Có một sự cạnh tranh rất lớn.

Nhưng mà đó là những kênh bán lẻ online.
Hiện nay kênh bán lẻ online đang càng ngày càng phát triển, nở rộ.
Họ chính là đối thủ mà những nhà bán lẻ truyền thống cần phải cân nhắc tới.
Thì như vậy là với những cái chuỗi bán lẻ hiện đại có cái độ phủ lớn.
Mà lại tận dụng được cái vấn đề là bán hàng online vào.
Thì cái việc mà nó thuận lợi hơn rất là nhiều so với chỉ bán hàng online không hoặc bán hàng truyền thống không.
Với tính chất thị trường năng động và có tính cạnh tranh cao.
Để tồn tại, các dự án bất động sản bán lẻ mới.
Cần phải đưa ra các thiết kế và tiện ích mới mẻ, sáng tạo để thu hút khách hàng.
Một trong những câu hỏi quan trọng đặt ra cho các doanh nghiệp bán lẻ.
Tại các đô thị đang phát triển, đó là nên phát triển theo hướng nào.
Các vị trí trung tâm có thể là giải pháp an toàn, nhưng đòi hỏi chi phí cao hơn.
Trong khi các khu vực mới nổi tuy có chi phí thấp hơn nhưng lại ẩn chứa nhiều rủi.
Ro hơn. Thị trường mặt bằng bán lẻ tại các thành phố liên tục thay đổi.
Các dự án chất lượng cao hơn sẽ nhanh chóng soán ngôi các dự án đi trước.
Theo xu hướng phát triển, các doanh nghiệp bán lẻ có nhu cầu mở rộng.
Sẽ tìm đến các đơn vị phát triển uy tín để hợp tác.
Các nhà phát triển bất động sản bán lẻ thành công sẽ tìm cách thu hút các doanh nghiệp bán lẻ.
Và sẽ là sai lầm khi giữ tư tưởng cứ xây dự án, cứ có mặt bằng mới thì khách thuê sẽ tìm đến. Thưa quý vị, để khép lại chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, xin dẫn lời một chuyên gia nước ngoài. Lời khuyên.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Trong tình hình thị trường bán lẻ sẽ có ảnh hưởng như thế nào đến dự án bất động sản của mình? Khách hàng trong ngành bán lẻ đang thay đổi từng ngày, tương lai sẽ là những con người của kỷ nguyên công nghệ.
Với thời đại của smartphone, Facebook hay những tiện ích công nghệ khác.
Các doanh nghiệp bán lẻ sẽ phải liên tục thay đổi để bắt kịp xu hướng.
Các dự án bất động sản bán lẻ vì vậy cũng cần phải thích ứng để không bị đào thải.
Trong thị trường cực kỳ tiềm năng nhưng cũng đầy cạnh tranh.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng kinh tế và dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin bổ ích và lý thú.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.